Nối đôi bờ. Mùa xuân này, nếu ngược lên với xã vùng cao, chúng ta sẽ được nghe người dân ở đây kể cho nghe chuyện về những chiếc cầu đã nối nhịp bờ vui.
Người dân tự hào rằng nhờ Đảng, Nhà nước quan tâm mới có cuộc sống đổi thay hôm nay.
Những cây cầu treo đã mang đến cho người dân một mùa xuân mới.
Trong chương trình Giao thông kết nối hôm nay, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đến thăm những vùng quê nơi niềm vui đã về trên những nhịp cầu mới.
Là nền tảng vững chắc thúc đẩy quá trình phát triển kinh tế xã hội của các huyện miền núi vùng cao.
Cao Bằng là một trong những tỉnh nghèo nhất cả nước.
Nơi đây đời sống của bà con nhân dân còn rất nhiều khó khăn.
Nhiều làng bản còn chưa có điện, nước sạch sinh hoạt.
Đặc biệt còn có nhiều cây cầu dân sinh bằng tre nứa đã được nhân dân làm cách đây 30 tới 40 năm.
Nay đã xuống cấp và hư hỏng nghiêm trọng.
Nhưng bây giờ thì khác rồi.
Nhân dân xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng sắp có thêm một cây cầu mới bắc qua con suối Nà Rù.
Một trong những mong muốn của nhân dân hai xóm Nả.
Vạ, Nà Rù sắp trở thành hiện thực.
Xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng là một trong những xã thuộc vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Cao Bằng.
Tam Kim đã đăng ký về đích nông thôn mới giai đoạn 2015-2020 của tỉnh Cao Bằng.
Đời sống nhân dân nơi đây còn rất nhiều khó khăn.
Thu nhập kinh tế chủ yếu từ nông nghiệp.
Nhiều hộ gia đình chỉ đủ ăn.
Nhiều trẻ em đến trường phải đi qua những cây cầu dân sinh tạm bợ.
Qua thời gian, những cây cầu dân sinh dần xuống cấp.
Hai xóm Nà Vạ và Nà Rù có hơn 70 hộ dân sinh sống với khoảng trên 300 nhân khẩu.
Hàng ngày do nhu cầu kiếm sống, người dân hai xóm phải thường xuyên đi qua cây cầu tre dân sinh do chính người dân tự làm từ lâu.
Mươi cháu học sinh hàng ngày cắp sách đến trường phải đi qua cây cầu tạm bợ, ọp ẹp và chênh vênh.
Có thể sập bất cứ lúc nào.
Bà con nhân dân hai xóm luôn mong muốn có một cây cầu kiên cố để nhân dân hai xóm yên tâm về sự an toàn của con em mình khi cắp sách tới trường.
Cây cầu này được xây dựng từ lâu lắm rồi, bây giờ đã xuống cấp, đi lại rất khó khăn.
Các cháu học sinh đi bộ qua rất nguy hiểm, các em đi xe đạp thì phải dắt qua hoặc là xách qua, khổ lắm.
Chỉ mong nhà nước và các công ty đầu tư xây cầu cho bà con đi lại thuận tiện, bà con sẽ rất cảm ơn.
Riêng xã Tam Kim là một xã vùng 3 của huyện Nguyên Bình.
Trong lộ trình xây dựng nông thôn mới là vì xã còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trong lộ trình xây dựng nông thôn mới là xã khó khăn về các nguồn lực và huy động nguồn lực còn rất khó khăn.
Do vậy là nguyện vọng của Đảng bộ và nhân dân các dân tộc xã Tam Kim là luôn luôn mong mỏi được các nhà hảo tâm.
Các nhà thiện nguyện sẽ hướng về chỗ xã nhà Tam Kim để xã nhà để tới đây sẽ cái lộ trình xây dựng nông thôn mới được kịp tiến độ.
Hiện thực hóa mong ước của bà con bấy lâu.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Cao Bằng đã phối hợp cùng công ty nhựa thiếu niên Tiền Phong.
Nghiên cứu địa chất, giả soát và cấp kinh phí xây dựng cầu.
Nhân dân hai xóm rất vui mừng khi biết rằng trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Sẽ có một cây cầu treo bắc qua con suối thuộc thôn Nà Rù.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con đi lại và các cháu học sinh tới trường.
Cầu treo Nà Vạ Nà Rù có chiều dài 48 m, chiều rộng 2 m sẽ được xây dựng.
Để giúp nhân dân xã Tam Kim sớm hoàn thành các chương trình mục tiêu quốc gia.
Đây là một trong số 60 dự án xây cầu thuộc chương trình Cầu nối yêu thương.
Do công ty nhựa Thiếu niên Tiền Phong xây dựng với ý nghĩa thiết thực.
Chương trình Cầu nối yêu thương và chúng tôi đang xây dựng.
Nằm trong một chuỗi của tất cả các cây cầu.
Làm trong vòng chương trình 5 năm với thời gian là xây khoảng 60 cái cầu.
Trên các địa điểm của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Các cái tỉnh khác có cái đời sống khó khăn.
Nhất là đặc biệt dành cho các cháu thiếu niên và bà con ở những khu vực trường bản.
Chủ tâm, điều chủ yếu nhất là phục vụ các cháu thiếu niên.
Để các cháu hàng ngày, nhất những cây cầu mà ở gần trường.
Các cháu đến trường được an toàn và hạnh phúc nhất là chúng tôi sẽ làm.
Còn ý nghĩa hơn khi cây cầu chính thức được khởi công trên quê hương Tam Kim anh hùng.
Nơi cách đây 73 năm, đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân được thành lập.
Hai tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2017.
Cây cầu mới được xây dựng là món quà ý nghĩa, thiết thực.
Của công ty cổ phần nhựa thiếu niên Tiền Phong.
Dành cho trên 70 hộ dân hai xóm Nà Vạ, Nà Dù nói riêng.
và bà con nhân dân xã Tam Kim nói chung.
Góp phần cải thiện cơ sở hạ tầng giao thông nông thôn.
Các em học sinh đi học được an toàn thuận tiện, thông thương thuận lợi.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cây cầu này sau khi được khởi công là mang ý nghĩa rất là quan trọng.
Trong việc là cho các em học sinh đi học, đi lại được thuận tiện hơn.
Và cho bà con nhân dân trong chỗ xã nhà là giao thông thông thương.
Phát triển kinh tế xã hội, góp phần cho chương trình xây dựng nông thôn mới của xã nhà.
Cầu treo Nà Vạ Nà Rù có tổng kinh phí đầu tư gần 2 tỷ đồng.
Sẽ được hoàn thành trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2020.
Với cây cầu mới, hy vọng người dân hai xóm.
Của xã Tam Kim sẽ phát huy truyền thống của quê hương cách mạng Nguyên Bình.
Sớm hoàn thành các chương trình mục tiêu quốc gia.
Từng bước nâng cao niềm tin trong nhân dân trong quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Có thể nói đối với người dân ở các huyện miền núi.
Thì ám ảnh lớn nhất là những lần vượt sông phải đi lại trên những chiếc cầu treo.
Những chuyến đò không bảo đảm an toàn và luôn phải đánh cược tính mạng và tài sản của chính mình.
Khát khao có những cây cầu bảo đảm an toàn luôn là ước mơ của họ.
Thấu hiểu được những khó khăn của người dân.
Trong những năm gần đây, bằng nhiều nguồn vốn khác nhau.
Nhà nước đã tập trung đầu tư xây dựng những chiếc cầu treo kiên cố.
Từng bước xóa dần nỗi lo qua sông của người dân miền núi.
Có thể nói, những cây cầu treo được xây dựng và đưa vào sử dụng trong thời gian qua.
Đã bắt nhịp cho ước mơ con chữ là sự kết nối giao thương thuận lợi của bà con đến những vùng đất mới.
Vui mừng trước sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đồng bào vùng cao.
Đang tích cực cùng nhau thi đua lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Nằm trên quốc lộ 217 thuộc địa phận làng Eo Lê, xã Cẩm Vân, huyện Cẩm Thủy, Thanh Hóa.
Một cây cầu mới đã được xây dựng.
Cuộc sống của người dân nơi đây dường như khởi sắc hơn khi những nhịp cầu đã nối đôi bờ cách trở.
Trên dòng sông Mã này, trước đây đã có một cây cầu được xây dựng.
Thế nhưng cùng với thời gian, cây cầu đã xuống cấp.
Sự biến đổi của khí hậu thời tiết và nước thủy triều dâng.
Khiến cho cây cầu phải gồng mình lên.
Nhưng vẫn không thể hoàn thành nhiệm vụ bảo đảm sự an toàn đi lại cho người dân.
Đặc biệt là người nông dân sống cùng đồng ruộng trên giải đất phù sa sông Mã này.
Nhất là khi mùa mưa lũ về, bên cạnh nỗi lo mất mùa.
Thì còn một nỗi lo cho sự an toàn về tính mạng và tài sản của người dân khi qua cầu.
Là một nhánh của dòng sông Mã.
Và trên dòng sông này thì có một cây cầu đã được xây dựng.
từ những năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Tuy nhiên là mỗi khi mùa mưa lũ tới.
Thì nước sông Mã dành lên cao so với mặt cầu từ 1 tới 1,5 mét.
Điều đó đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống đi lại của người dân ở nơi đây.
Bây giờ thì khác rồi, một cây cầu mới đã được hình thành.
Ở ngay trên dòng sông này thay thế cho cây cầu cũ.
Cao hơn, vững chãi hơn và đảm bảo an toàn giao thông cho các phương tiện qua lại cầu.
Và đặc biệt là đảm bảo an toàn cho tính mạng và tài sản của người dân mỗi khi mùa mưa lũ tới.
Cái cầu của công ty Thành Long này làm xong thì cái tư tưởng thì cũng thấy yên tâm.
Cho mọi người dân và tất cả mọi người trong toàn tỉnh đó nói chung.
Nói riêng là trong thôn của cái thôn Eo Lê này.
Thì mọi người dân cũng là rất yên tâm về cái chuyện là giao thông qua lại.
Và cũng yên tâm về mưa lũ bão lụt cũng không ảnh hưởng gì tác động hại đến.

Xác định việc hoàn thành đúng tiến độ công trình cầu Eo Lê nói riêng.
Dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ 217 nói chung.
Có ý nghĩa chiến lược trong phát triển kinh tế xã hội.
Không chỉ đối với tỉnh Thanh Hóa mà còn của các tỉnh miền Trung.
Với phương châm có mặt bằng đến đâu thi công ngay đến đó.
Các nhà thầu chủ động khắc phục vận chuyển thiết bị, vật liệu.
Nhanh chóng đến tận chân công trình.
Chính vì vậy, chỉ trong 9 tháng, cây cầu đã hoàn thành.
Đây là kết quả của quá trình nỗ lực vượt qua những khắc nghiệt của thời tiết phức tạp.
Ngay sau những trận lũ diễn ra vào tháng 10 năm 2015.
Các đơn vị thi công đã huy động thêm máy móc công nhân để triển khai công việc.
Thi công trong điều kiện cần khẩn trương, tiến độ.
Nhưng vẫn bảo đảm an toàn tuyệt đối cho công nhân và máy móc tại công trường.
Khi có tin mưa lũ để tránh thiệt hại về người và tài sản.
Luôn là điều kiện tiên quyết, cùng với đó là sự chia sẻ của nhân dân địa phương.
Các đơn vị đã vượt qua khó khăn trong những trận mưa lũ lịch sử để hoàn thành cây cầu.
Đội thi công vào thì là vào tháng 9, tháng 8, thì tháng 9 thì thi công vì lụt quá, tháng 9 vào thi công được.
Không thì là vẫn vất vả cái công thì thời gian nó bị là lụt, năm nhiều.
Nên là bị trôi máy móc nhiều.
Nên là người dân chúng tôi lại cũng động viên các đối tượng cầu người ta.
Các chú các anh thi công để người dân được hưởng thụ.
Thế thì làm xong thì là người dân tôi phấn khởi.
Nói chung là động viên các chú thôi, các chú là làm thế của tôi dân người dân được hưởng nhiều.
Thì là tôi cảm ơn thôi.
Cầu Eo Lê là một trong những hạng mục của dự án nâng cấp cải tạo quốc lộ 217.
Và Ban Quản lý Dự án 1 thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Là ban quản lý dự án đầu tiên được Bộ Giao thông Vận tải giao làm chủ đầu tư.
Bởi vậy, bên cạnh việc thuận lợi cho công tác giải phóng mặt bằng.
Chính quyền và nhân dân địa phương đã tạo điều kiện đẩy nhanh tiến độ.
Thì đơn vị này cũng đưa ra các giải pháp khắc phục khó khăn.
Trong quá trình triển khai xây dựng công trình này.
Cái giải pháp khắc phục của chúng tôi là lập cái kế hoạch chi tiết ngay từ đầu.
Đấy, cho cả những cái thời gian mà thời tiết, về thời tiết cũng như là về cái đảm bảo giao thông.
Nghiên cứu kỹ cái thực địa và đưa ra các biện pháp thi công nó phù hợp.
Sự phối hợp giữa nhà thầu và các doanh nghiệp địa phương.
Hỗ trợ cái thiết bị cũng như công nghệ, tiền vốn.
Để cho các cái đơn vị mà.
Khai thác và cung cấp vật liệu đảm bảo về cái chất lượng.
Thế thì riêng cái chất lượng thì chúng tôi có một cái quy trình quản lý chặt chẽ về cái chất lượng.
Và cuối cùng thì cái dự án đã về đích đúng tiến độ và được Bộ Giao thông.
Cũng như là các cơ quan ban ngành liên quan đến kiểm soát chất lượng đánh giá rất cao.
Và công trình đã được nghiệm thu, bàn giao đưa vào sử dụng.
Cũng trong những ngày giáp Tết này, phóng viên truyền hình nhân dân đã có dịp đặt chân tới vùng biên giới giáp ranh giữa hai nước Việt Nam và Lào.
Chứng kiến sự đổi thay trong sinh hoạt của bà con nơi đây.
Khi hàng ngày được đi qua những con đường mới, những cây cầu mới, một cuộc sống mới cũng đã bắt đầu.
Năm nay gia đình bà Hà Thị Khuyên sẽ ăn Tết vui hơn mọi năm.
Vẫn là những món ăn truyền thống của người dân tộc Thái mỗi dịp Tết đến xuân về.
Nhưng từ nay muốn đi thăm bà con thôn bản không còn ngại cách trở sông suối nữa vì có cây cầu mới.
Mọi người trở nên háo hức hơn.
Năm nay có cầu mới rồi, bà con thôn bản đi lại không còn sợ nguy hiểm nữa.
Cái Tết này cũng vui hơn, cảm ơn Đảng và Chính phủ rất nhiều.
Bên bếp lửa bập bùng, bà Hà Thị Khuyên đang nấu một nồi canh ngon.
Con cháu đi lên nương sắp về và cũng về qua cây cầu này.
Thay vì ánh mắt lo lắng con cháu qua đèo, qua suối không an toàn.
Thì bây giờ là một nụ cười, nụ cười của sự ấm áp và tràn đầy tin tưởng. Mùa xuân là sự khởi đầu cho một năm mới, để rồi những mùa xuân kết nối liên tục dòng chảy cuộc sống.
cây cầu này là tràn đầy tin tưởng
Có thêm cây cầu mới, còn Tết nào vui hơn. Chúng tôi hy vọng những cuộc hành trình sẽ được tiếp tục mang đến mùa xuân trọn vẹn qua những nhịp cầu.
Nhịp cầu ước mơ sẽ hoàn thành nhiệm vụ của chính mình.
Chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng tại đây.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về.
Chuyên mục Giao thông kết nối, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email giao thông kết nối thng@gmail.com.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.